Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 khiến nhiều người mất việc, thì một mạnh thường quân ở thành phố Hồ Chí Minh đã cho phát gạo miễn phí.
Chung tay cùng người nghèo vượt qua giai đoạn khó khăn.
Đây được xem là một truyền thống nghĩa tình ấm áp, tốt đẹp của người Sài Gòn, luôn được duy trì trong nhiều năm qua.
Đây là một điểm phát gạo miễn phí cho người nghèo, được thiết kế như một chiếc máy ATM.
Đối tượng được phát gạo là những người nghèo, đa phần là người bán hàng rong hoặc người lao động nghèo bị mất việc do dịch bệnh.
Mỗi người đến đây sẽ được phát 1,5 kg gạo.
Khu vực phát gạo được bố trí đứng giãn cách và có nước rửa tay.
Bên cạnh đó còn có một đội ngũ tình nguyện viên liên tục tiếp thêm gạo và túi.
Được biết chiếc máy ATM độc và lạ này là do một doanh nghiệp trẻ ở thành phố Hồ Chí Minh thiết kế và tự bỏ tiền mua gạo phát cho người nghèo.
Dự kiến sắp tới sẽ mở rộng khoảng 100 điểm phát gạo tự.